Các tỉnh như là Lào Cai này, thành phố Hà Nội, thành phố Phủ Lý của tỉnh Hà Nam sẽ là những nơi nóng nhất với mức nhiệt độ là từ 38 độ C.
Và mưa sẽ xuất hiện về đêm nên khả năng đến ngày mai thì trời sẽ dịu mát hơn.
Vâng, với mức nhiệt nóng như thế này thì quý vị cần phải hết sức lưu ý trong việc sử dụng các thiết bị điện hợp lý, an toàn.
Để vừa tiết kiệm và vừa tránh hỏa hoạn cháy nổ ở khu dân cư.
Còn ở miền Trung thì cũng vẫn sẽ duy trì trạng thái nắng nóng trong nhiều ngày.
Và đây cũng là thời điểm mà các em học sinh đang được nghỉ hè.
Do vậy mà các bậc phụ huynh cũng cần phải hết sức cẩn trọng.
Tuyệt đối không cho đi tắm các sông, các suối.
Nhà gần ao hồ thì cần phải làm cửa chắn rào quanh nhà để tránh các vụ đuối nước thương tâm có thể xảy ra.
Vâng, những thông tin dự báo chi tiết về nhiệt độ của một số tỉnh, thành phố thì chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong phần cuối của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng cập nhật những tin tức mới nhất.
Thông tin đầu tiên đến từ tỉnh Bắc Giang.
Vừa qua thì công an huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang đã kiểm tra và phát hiện gần 80 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại một quán hát trên địa bàn huyện Việt Yên.
Theo đó, tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh cà phê nước giải khát âm nhạc Bin Coffee DG.
Có địa chỉ tại tổ dân phố My Điền, thị trấn Nánh, huyện Việt Yên.
Do Nguyễn Thị Huyền sinh năm 1998 quản lý.
Lực lượng chức năng đã phát hiện 144 nam nữ thanh niên đang uống bia, nước giải khát, nghe nhạc và nhảy.
Kết quả test nhanh xác định 73 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tổ công tác đã lập biên bản và đưa các trường hợp trên về trụ sở công an huyện Việt Yên.
Để làm việc, hoàn thiện hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng sơ hở của du khách, các đối tượng cải trang thành khách du lịch.
Rồi tiếp cận ra tay chớp nhoáng cướp giật tài sản.
Đáng chú ý thì nhóm này có sự phân công phối hợp từ khâu trộm cắp, truyền tay cảnh giới.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã kịp thời bắt quả tang.
Khi chúng đang di chuyển đến một địa điểm du lịch khác trên địa bàn.
Sau khi nhận được tin báo của một số nạn nhân về việc bị mất điện thoại và ví tiền.
Khi đang đi du lịch tại thành phố Đà Lạt, lực lượng công an thành phố Đà Lạt đã vào cuộc điều tra.
Đến chiều ngày 2 tháng 7, lực lượng công an đã bắt quả tang Phan Văn Lâm, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Khi vừa nhận điện thoại và ví từ các đối tượng trong nhóm gần khu vực vườn hoa thành phố.
Ngay sau đó, các mũi trinh sát khác đồng loạt bắt 5 đối tượng khác còn lại trong nhóm gồm.
Lê Thị Bạch Tuyết, Lê Thị Thu Ba, Thái Văn Hiệp, Hoàng Anh Duy, Lê Thanh Hải cùng chú tại tỉnh Đồng Nai.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một xe ô tô, 26 điện thoại, một túi xách cùng 50 triệu đồng trên người các đối tượng.
Chỉ trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 7, nhóm này đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp chót lọt.
Số tài sản trộm được sẽ mang về Đồng Nai tiêu thụ.
Thông tin liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào ngày 3 tháng 7, Việt Nam ghi nhận 511 ca mắc COVID-19 mới, thấp nhất trong hơn một năm qua.
Trong ngày 3 tháng 7, Việt Nam tiếp tục không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Và theo Bộ Y tế, so với ngày hôm trước thì số ca mắc mới giảm 219 F.
Trong 7 ngày qua, Việt Nam không ghi nhận tử vong do covid mười chín.
Việt Nam đã ghi nhận biến thể phụ BA.5 được cho là có tốc độ lây lan mạnh hơn các biến thể phụ trước đó của chủng Omicron.
Vì vậy, theo khuyến cáo của Bộ Y tế, người dân cần phải tiêm vaccine phòng.
Covid 19 đủ liều, tiêm mũi tăng cường, mũi nhắc lại đúng lịch để bảo vệ cho mình và cho cộng đồng.
Thưa quý vị, bắt đầu từ tháng 7 này, Bộ Công an đã triển khai cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip.
Theo mẫu mới cho công dân Việt Nam ở trong nước và công dân Việt Nam đang ở nước ngoài.
Mẫu hộ chiếu mới được thiết kế công phu, trên mỗi trang là hình ảnh tiêu biểu phong cảnh, hình tượng về chủ quyền quốc gia.
Di sản văn hóa nổi tiếng của đất nước như Vịnh Hạ Long, Kinh đô Huế.
Đền Hùng, phố cổ Hội An, Thánh địa Mỹ Sơn, bến cảng Nhà Rồng, cột cờ Lũng Cú, cổng Tò Vò đảo Lý Sơn.
Qua đó góp phần khẳng định và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới, thể hiện được truyền thống, lịch sử, địa lý, văn hóa Việt Nam.
Mẫu hộ chiếu phổ thông mới vẫn bảo đảm các kỹ thuật bảo an của quốc tế.
Các năm đều vượt chỉ tiêu công tác được giao, từng bước đẩy lùi hoạt động của các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Vâng, phường Trung Hưng, thị xã Sơn Tây của thành phố Hà Nội là một ví dụ điển hình.
Đơn vị này thì đã đạt được những kết quả này và đã góp phần đem lại một địa bàn cơ sở.
Luôn được bình yên, được người dân tin tưởng và đánh giá cao vai trò của lực lượng công an.
Một lực lượng nòng cốt tại cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Anh Phùng Trung Dũng, người đã có quá khứ tuổi trẻ mắc sai lầm và phải nhận mức án 2 năm tù treo.
Trong thời gian thử thách tại địa phương, đã có lúc anh rơi vào trạng thái bất cần vì những khó khăn trong cuộc sống.
Thế nhưng giờ đây, anh Dũng đã là chủ của.
Một xưởng nhỏ chuyên sản xuất nhôm kính, tạo công ăn việc làm cho gần 10 lao động tại địa phương.
Để có thành quả này, anh Dũng đã nhận được sự động viên, chia sẻ và giúp đỡ rất lớn từ lực lượng công an tại cơ sở.
Trước đây thì trong lúc tôi còn trẻ thì tôi cũng có những các cái sai lầm của tôi.
Sau đó thì được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương và công an khu vực.
Tôi đã tìm được cái lối đi riêng của mình.
Hiện tại tôi đang thành lập một cơ sở sản xuất nhôm kính.
Tôi đang sống ổn định và không có vấn đề gì.
Khi tôi gặp khó khăn thì các cán bộ công an trên phường là rất tạo điều kiện cho tôi.
Mọi cái để tạo điều kiện thuận lợi cho tôi để tôi hoàn thành được mọi cái ước mơ của tôi trong quá trình hoạt động ạ.
Địa bàn phường Trung Hưng tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự.
Khi có khu đô thị đang trong quá trình hoàn thiện.
Do đó, thu hút nhiều lao động thời vụ ngoại tỉnh.
Trong đó có nhiều đối tượng.
Có tiền án tiền sự.
Hay trong nội bộ nhân dân vẫn tiềm ẩn mâu thuẫn từ phát sinh tranh chấp đất đai.
Đây là những thách thức không nhỏ với công an phường Trung Hưng.
Bởi khối lượng công việc rất lớn.
Trong khi lực lượng vẫn còn mỏng.
Một trong những giải pháp khắc phục khó khăn.
Đó là công an phường Trung Hưng đã ứng dụng nhiều sáng kiến khoa học kỹ thuật.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Từ đó đã điều tra, khám phá nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Mà đối tượng có tính chất lưu manh, chuyên nghiệp.
Để đảm bảo những công tác giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thì.
Kinh nghiệm đó là đạt được sự công tác an ninh trật tự.
Dưới sự lãnh đạo toàn diện tuyệt đối của Đảng ủy, Ủy ban Công an thị xã.
Cũng như Đảng ủy ban phường.
Từ đó là sự phối hợp chặt chẽ giữa các ban ngành đoàn thể.
Để tạo sự đồng nhất đồng thuận.
Trong đó là lực lượng công an phường là nòng cốt.
Tham mưu tổ chức và thực hiện.
Thứ hai là phải bám sát.
Các chương trình kế hoạch, văn bản.
Của công an thành phố cũng như công an thị xã.
Và cái thứ ba nữa là phải vận dụng linh hoạt.
Cái kiến thức chuyên môn nghiệp vụ pháp luật.
Vào công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong công tác quản lý nhà nước về trật tự xã hội.
Công an phường Trung Hưng đã thực hiện hiệu quả.
Hai dự án về dữ liệu dân cư và cấp căn cước công dân.
Hình ảnh cán bộ công an phường.
Tận tình hướng dẫn giúp đỡ người dân.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt.
Trong giải quyết thủ tục hành chính.
Đã để lại ấn tượng đẹp với người dân địa phương.
Đối với người dân thì địa bàn đây thì.
Người ta cảm thấy rất là yên tâm.
Và trong từng bữa ăn giấc ngủ.
Mọi người người ta cũng không có một cái điều gì.
Phải lo lắng về cái tình hình an ninh trật tự.
Thì trong nhiều từ đó nó trả lời bằng cái kết quả đấy.
Và đối với quan hệ thái độ làm việc.
Và quan hệ với nhân dân.
Thì lực lượng anh em công an phường Trung Hưng.
Là cũng rất là tốt.
Gần gũi với nhân dân, giúp đỡ bà con.
Thì cũng qua đó là bà con nhân dân.
Đấy cũng rất tin tưởng lực lượng công an phường Trung Hưng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an phường Trung Hưng.
Đã có những cái nỗ lực cố gắng.
Để làm sao là hoàn thành tốt.
Và xuất sắc mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Và chính cái đạt được những thành tích đó.
Thì các cấp lãnh đạo cũng như nhân dân.
Đặc biệt là quần chúng nhân dân.
Tại phường Trung Hưng.
Cũng đánh giá rất cao.
Cái việc triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn phường.
Trong thời gian vừa qua.
Với những kết quả đã đạt được.
Công an phường Trung Hưng.
Được chọn là một trong số 20 tập thể cá nhân.
Trong công an thành phố Hà Nội.
Có thành tích xuất sắc.
Trong đợt thi đua kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và một phần thưởng ý nghĩa.
Với các cán bộ chiến sĩ công an phường Trung Hưng.
Đó chính là.
Sự bình yên của từng con ngõ.
Từng khu phố.
Là sự tin yêu của bà con nhân dân tại địa bàn nơi đây. Thưa quý vị và các bạn, sự xuất hiện của Internet.
Và các loại hình kinh doanh mới đã mở ra thời kỳ phát triển của thương mại điện tử với những đặc trưng khác so với các hoạt động thương mại truyền thống. Song đây là loại hình kinh doanh mới nên đặt ra những thách thức.
Thuế, làm thế nào để vừa chống thất thu ngân sách, vừa đảm bảo sự công bằng trong nghĩa vụ thuế giữa lĩnh vực thương mại điện tử và lĩnh vực thương mại truyền thống?
Thì đang là bài toán đặt ra.
Đối với ngành thuế hiện nay.
Vâng, trong bối cảnh thì không ít cá nhân tổ chức.
Mặc dù có thu nhập khủng từ các nền tảng số.
Nhưng quên hoặc trốn tránh.
Việc thực hiện nghĩa vụ thuế.
Thì ngày hôm nay, vấn đề chính sách sẽ cùng phân tích.
Và bàn luận về câu chuyện chính sách thuế thương mại điện tử.
Với khách mời là chuyên gia tài chính kinh tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Giảng viên cao cấp tại Học viện Tài chính.
Chỉ tính riêng trong năm 2021.
Ngành thuế đã phát hiện.
Nhiều cá nhân phải nộp thuế có thu nhập.
Nhận được từ các mạng xã hội Facebook, Google.
Tại Hà Nội.
Cục Thuế Hà Nội đã đưa vào quản lý.
bốn trăm sáu mươi năm cá nhân có doanh thu phát sinh
Từ nhà thầu nước ngoài.
Với số thuế đã nộp năm 2021.
Là 56 tỷ đồng.
Cơ quan thuế tp Hcm cũng phát hiện.
Một cá nhân kênh YouTube có thu nhập 19 tỷ đồng.
Từ năm 2016 đến năm 2018.
Một trường hợp khác.
Nhận thu nhập 41 tỷ đồng.
Trong 2 năm 2016.
hai nghìn mười sáu và hai nghìn mười bảy
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh mới đây.
Cũng đã xử lý 38 người.
Có thu nhập từ Google.
Với số thuế xử lý truy thu, phạt.
Và tiền chậm nộp lên đến 169 tỷ đồng.
Đáng chú ý.
Có một cá nhân có thu nhập rất lớn từ Google.
Nhưng không nộp thuế.
Bị Chi cục Thuế khu vực quận 7, Nhà Bè.
Truy thu và phạt 31 tỷ đồng.
Thông tin từ Vụ Quản lý thuế doanh nghiệp.
Nhỏ và vừa.
Hộ kinh doanh cá nhân Tổng cục Thuế.
Cũng cho biết, qua rà soát trách nhiệm.
Nghĩa vụ thuế đối với các tổ chức cá nhân.
Liên quan thực hiện các giao dịch kinh doanh.
Trên nền tảng mạng xã hội.
Trong đó có sàn Tiki, phát hiện một số bất thường.
Đã phát hiện 175 doanh nghiệp.
Kinh doanh trên sàn này.
Có dấu hiệu rủi ro về nghĩa vụ thuế.
Vâng, những con số vừa rồi cho thấy là một thực tế.
Nguồn thu thuế đối với nhóm cá nhân.
Có thu nhập lớn từ cung cấp dịch vụ.
Số xuyên biên giới như là tiếp thị.
Quảng cáo trực tuyến, cung cấp sản phẩm.
Dịch vụ nội dung thông tin số.
Bán hàng online là rất lớn.
Tuy nhiên, thất thu thuế thương mại điện tử.
Vẫn ở mức cao.
Khách mời của chương trình, chuyên gia kinh tế.
Phó giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Sẽ có những phân tích cụ thể hơn.
Về những nguyên nhân dẫn tới thất thu thuế.
Trong kinh doanh nền tảng số.
Các cái luật về thuế của chúng ta ấy.
Nó chưa theo kịp.
Với cái tốc độ phát triển của thương mại điện tử.
Ở Việt Nam trong cái thời gian vừa qua.
Vì thế cho nên các cái cách thức.
Phương thức quản lý nó vẫn đi sau.
Với lại cái sự phát triển.
Thực tế của thương mại điện tử.
Cho nên cái việc thu thuế.
Nó cũng gặp nhiều khó khăn.
Cái điều thứ hai là thực tế.
Thì trong thương mại điện tử nó có một số nhóm.
Cái nhóm thứ nhất đó là.
Các cái doanh nghiệp.
Có kinh doanh dịch vụ trực tuyến.
Tại Việt Nam.
Mà không có các cái.
Cơ quan đăng ký.
Kinh doanh tại Việt Nam.
Và họ thường là.
Trong cái thời gian trước đây họ thường không nộp thuế.
Không kê khai thuế.
Cái điều thứ hai.
Thì chúng ta thấy rằng là.
Có những cái người mà viết.
Các cái phần mềm.
Hoặc các cái trò chơi.
Trên các cái trang mạng điện tử.
Và những người này thì được.
Các cái trang mạng họ trả một cái lũ.
Tiền tương đối lớn.
Và họ cũng quên mất không kê khai thuế.
Cũng như là không nộp thuế.
Cho chính phủ.
Cái điều thứ ba đó là những cái nhóm người.
Hoặc là doanh nghiệp.
Mà có cái quan hệ dịch vụ.
Với các trang mạng quốc tế.
Đặc biệt là những cái doanh nghiệp.
Mà cần quảng cáo.
Thì họ cũng có các cái chuyển tiền ra vào.
Để trả cho phía nước ngoài.
Nhưng họ lại không nộp các loại thuế.
Mà chính phủ Việt Nam quy định.
Và như vậy thì rõ ràng.
Chúng ta thấy rằng là nó có nhiều nguyên nhân.
Ngoài ra chúng ta cũng biết rằng.
Những người kinh doanh trên mạng điện tử.
Rất là đông.
Và một người thì có thể.
Kinh doanh ở nhiều mạng khác nhau, cho nên cái việc quản lý của cơ quan quản lý cũng gặp cực kỳ nhiều khó khăn. Vâng, nhiều chuyên gia kinh tế cũng cho rằng là khả năng thất thu ngân sách nhà nước.
cho nên cái việc quản lý
cũng gặp cực kỳ nhiều khó khăn
Và tiếp tục sẽ là chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh. Trước hết thì chúng ta phải sử dụng rất nhiều các cái công cụ khác nhau để mà đảm bảo cái việc thu thuế nó đầy đủ rõ ràng. Về mặt cơ sở vật chất kỹ thuật thì rõ ràng.

Diễn tình trạng có tiền nhưng không tiêu được. Theo số liệu của Bộ Tài chính vừa công bố, tỷ lệ ước giải ngân vốn kế hoạch 6 tháng đầu năm 2022 đạt 27,75% kế hoạch Thủ tướng Chính phủ giao, giảm nhẹ so với cùng kỳ năm 2021.
Các địa phương cho rằng việc chậm giải ngân vốn đầu tư công ngoài yếu tố khách quan.
Như tăng giá nguyên vật liệu thì gặp phải những vướng mắc trong triển khai.
Quy trình thủ tục kéo dài, giải phóng mặt bằng.
Nhưng theo Bộ Tài chính, vướng mắc trong triển khai này đó chính là yếu tố chủ quan.
Chủ yếu là do con người và khâu tổ chức thực hiện là nguyên nhân chính.
Bộ Giáo dục Đào tạo vừa cho biết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2022 tới đây.
Các kiến thức đã tinh giảm sẽ không có trong ngân hàng câu hỏi đề thi.
Bộ cùng các đơn vị đã xây dựng ngân hàng câu hỏi ra đề thi tốt nghiệp.
Theo nguyên tắc độc lập, phân định rõ trách nhiệm giữa các khâu biên soạn, biên tập.
Thẩm định, định cỡ, lựa chọn và nhập dữ liệu câu hỏi.
Bộ đã thực hiện rà soát ma trận đề thi của tất cả 15 môn thi.
Đảm bảo nội dung nằm trong chương trình trung học phổ thông, chủ yếu ở lớp 12.
Theo đó, các nội dung kiến thức được tinh giản do tác động của dịch COVID-19.
Các năm học 2019, 2020, 2020, 2021 và 2021, 2022 sẽ không đưa vào đề thi năm nay.
Tình trạng viên chức y tế xin nghỉ việc, thôi việc tiếp tục gia tăng.
Trong đó nhiều nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Vậy làm sao để giải bài toán thiếu hụt nhân lực ngành y?
Đề đáng chú ý trên báo Công an Nhân dân số ra sáng ngày hôm nay.
Nguyên nhân chính để xảy ra tình trạng này là do lương, chế độ phụ cấp với viên chức y tế.
Trong hệ thống y tế công lập còn thấp, chỉ đảm bảo một phần nhu cầu cuộc sống.
Vì vậy khó giữ chân cán bộ y tế làm việc trong cơ sở y tế công lập.
Trong khi thu nhập tại các cơ sở y tế ngoài công lập cao hơn gấp 3 đến 4 lần.
Thậm chí có nơi gấp 5 đến 6 lần.
Tại một số đơn vị tự chủ tài chính do dịch Covid 19 và giãn cách xã hội.
Lượng bệnh nhân đến khám giảm nên nguồn thu của bệnh viện cũng giảm đi.
Dẫn tới thu nhập nhân viên y tế giảm mạnh hoặc chậm trả lương.
Dẫn tới việc nhân viên y tế xin nghỉ việc, bỏ việc hoặc tìm cơ hội việc làm mới với thu nhập cao hơn.